Năm mới 2017 đã đến. Đêm qua người dân thủ đô đã được đón năm mới trong tiết trời se lạnh của một ngày cuối năm tuyệt vời.
Hàng chục ngàn người đã đổ về các tuyến phố trung tâm để hòa mình vào không khí của mùa xuân mới.
Cùng thưởng thức những chương trình nghệ thuật đặc sắc và chứng kiến thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Ngay từ chập tối, hàng ngàn người dân thủ đô đã đổ dồn về khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Để chứng kiến thời khắc kim đồng hồ dịch chuyển sang năm mới 2019.
Trong niềm vui hân hoan với nhiều ước nguyện về một năm mới với nhiều điều may mắn an lành.
Với nhiều người có mặt tại đây bên người thân, gia đình, bạn bè vào giây phút này là điều ý nghĩa vui vẻ nhất.
Đây là lần đầu tiên được đón năm mới ở dưới Hà Nội. Thì.
Chung là cái cảm xúc nó khác với ở nhà ấy.
Ở nhà thì nó đầm ấm kiểu, còn đây thì được đi rất là đông vui.
Nhộn nhịp khác hẳn ở quê.
Sang năm mới thì hy vọng mọi điều suôn sẻ, sức khỏe, cầu sức khỏe cho gia đình.
Cho mọi người trong học tập và làm việc, như là mọi việc đều thuận lợi thành công.
Mặc dù năm nay Hà Nội cũng như nhiều địa phương trên cả nước không tổ chức bắn pháo hoa.
Song các hoạt động vui chơi ca nhạc, đếm ngược vẫn được diễn ra, thu hút nhiều người dân cùng tham dự.
Thông qua những trò chơi và những câu chuyện.
Mọi người cùng hân hoan chờ đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Gửi gắm những kỳ vọng vào một năm mới 2017 tốt đẹp và hạnh phúc.
Cho tất cả mọi người. Được đứng bên bờ Hồ Hoàn Kiếm, được chứng kiến cái sự vui vẻ, náo nhiệt của thủ đô Hà Nội, trái tim của cả nước thì tôi cảm thấy rất là hạnh phúc. Chúc sang một năm mới, chúc cho toàn thể các bạn xem truyền hình cũng như là các bạn trên toàn quốc là chúng ta.
Đúng 0 giờ, khoảnh khắc đồng hồ đếm ngược chuyển sang năm mới 2017 đã điểm.
Cũng là lúc không khí vui tươi rộn ràng chào đón một năm mới tràn đầy niềm vui của người dân.
Đã lan tỏa đến khắp các nẻo đường thủ đô.
Khép lại năm cũ 2016, chào đón năm mới 2017, hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thành công và thắng lợi cho tất cả mọi người.